Bằng những hành động thiết thực như bỏ tiền lẻ vào thùng tiết kiệm hay bớt lại một nắm gạo trước khi nấu cơm cho đơn vị.
Đã gần 10 năm nay, hũ gạo tiết kiệm và thùng tiết kiệm của các chiến sĩ đồn biên phòng Thuận, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đã hỗ trợ được rất nhiều gia đình đồng bào dân tộc thiểu số vượt qua hoàn cảnh khó khăn, vươn lên trong cuộc sống ở vùng biên giới này.
Với mong muốn hỗ trợ những hộ gia đình khó khăn trên địa bàn xã, từ cuối năm 2008, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Thuận, huyện Hướng Hóa đã phát động phong trào hũ gạo tiết kiệm. Có thể nói rằng hũ gạo tiết kiệm là chia sẻ một phần khó khăn nhọc nhằn đối với các gia đình khó khăn, thể hiện tình cảm quân sâu đậm giữa quân với dân, giữa bộ đội biên phòng với bà con nhân dân. Khi hũ gạo tiết kiệm của
Vì nó không lớn lao nhưng nó giúp đỡ cho các gia đình khó khăn, giúp một phần cơm cho các cháu nhỏ, giúp bà con nhân dân vững bước hơn trong cuộc sống.
Bên cạnh hũ gạo tiết kiệm, hòm tiết kiệm của đơn vị cũng hỗ trợ rất nhiều gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Số tiền này cuối tháng sẽ được Hội đồng Quân nhân thống kê lập sổ chi các khoản thăm hỏi, giúp đỡ, hỗ trợ và đỡ đầu các em học sinh cũng như các gia đình gặp khó khăn.
2 năm qua.
Bản thân em may mắn được các chiến sĩ đồn biên phòng Thuận giúp đỡ.
Em cảm thấy rất vui và hạnh phúc.
Em cảm thấy chương trình Nâng bước em đến trường là một chương trình có ý nghĩa thiết thực đối với trẻ em nghèo nơi biên giới như chúng em.
Vì hoàn cảnh gia đình khó khăn, nhiều lần em cũng có ý định nghỉ học.
Nhưng sự động viên các chú bộ đội biên phòng cả vật chất và tinh thần, em đã được tiếp tục đến trường.
Năm nay em lên lớp 9, năm cuối cấp.
Em hứa sẽ cố gắng học tốt để không phụ lòng gia đình và các chú bộ đội biên phòng.
Thời gian tới, chúng tôi tiếp tục giáo dục cho cán bộ chiến sĩ thi đua và tích cực thực hành tiết kiệm trong tất cả các hoạt động hàng ngày của đơn vị.
Thứ hai, chúng tôi cũng đã vận động cho cán bộ chiến sĩ thực hành tiết kiệm, kể cả trong sử dụng các trang thiết bị quân vị và tiết kiệm trong sử dụng điện thoại cá nhân khi không cần thiết.
Cái thứ ba, hiện nay chúng tôi đang tập trung nghiên cứu, lựa chọn các hoạt động phù hợp nhất để gây quỹ, đồng thời tiếp tục phối hợp với cấp ủy, chính quyền và các đoàn thể địa phương tuyên truyền vận động để cho hoạt động gây quỹ được duy trì và ngày càng phát triển.